Thưa quý vị, năm nào cũng vậy, cứ gần đến kỳ thi vào trung học phổ thông hay thi trung học phổ thông quốc gia.
Nhiều học sinh lại phải đi khám tâm lý.
Năm nay, trước áp lực của các kỳ thi đang cận kề, không ít thí sinh bị stress, mắc hội chứng lo âu hay trầm cảm.
Buộc phải nhập viện điều trị.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này chính là xuất phát từ bệnh thành tích trong mỗi gia đình.
Trên thực tế, bệnh thành tích là một vấn đề chung trong xã hội ngày nay.
Nhưng khi tồn tại trong phạm vi gia đình lại trở thành một loại áp lực nặng nề đối với con trẻ.
Những bảng điểm toàn 9 và 10 hay những tờ giấy khen học sinh giỏi, học sinh xuất sắc.
Cứ vào thời điểm hết một học kỳ hay cuối năm học, mạng xã hội lại tràn ngập các bảng điểm, giấy khen thành tích của con.
Cùng với những lời tung hô tán dương hết cỡ của cộng đồng mạng.
Con cái học tập tốt, rèn luyện tốt là điều hết sức tự hào.
Đối với bất kỳ ai. Tuy nhiên, không phải cứ khoe con cái chăm ngoan học giỏi là sẽ là động lực tích cực.
Mà vô hình chung lại gây ra áp lực cho các con.
Hiện nay chúng ta sinh rất là ít con. Bên cạnh đó thì cuộc sống cũng khá dễ dàng so với các thế hệ trước.
Do vậy chúng ta có ít những cái mục tiêu trong cuộc sống hơn là các cụ ngày xưa.
Và chính vì vậy cho nên chúng ta đặt mục tiêu lên vai những đứa trẻ.
Rất nhiều người mẹ đã cho rằng.
Con ngoan chính là thành công của người mẹ.
Và chính vì thế họ thường áp là đứa trẻ phải ngoan để tạo ra hình ảnh tốt đẹp cho người mẹ.
Và không phải chỉ có học hành, học hành chỉ là một tín chỉ cho các bố mẹ nhìn thấy.
Ngoài ra thì con không được cãi, con phải rất chăm chỉ, con phải rất có hiếu.
Con phải thể hiện tình yêu với cha mẹ, vân vân.
Rất là nhiều những cái mà yêu cầu từ phía cha mẹ áp lên đứa trẻ khiến cho các con ngạt thở.
Đến thời điểm này thì chỉ còn hơn một tuần nữa sẽ diễn ra kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2025.
Đây là lúc các em học sinh đang chịu những áp lực căng thẳng không nhỏ.
Bởi các em cũng vừa trải qua những ngày tháng học online vất vả vì ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Chính vì vậy, các bậc cha mẹ ngoài việc chăm sóc các em về dinh dưỡng và thể chất, lúc này các em rất cần sự chăm sóc về sức khỏe tinh thần. Phóng viên của chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi cùng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam, Đại học Quốc gia Hà Nội xung quanh vấn đề này. Vâng, trước hết xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam đã dành thời gian tham gia chương trình. Thưa ông là tới đây các em học sinh phổ thông trung học lại chuẩn bị bước vào một kỳ thi quan trọng và hàng năm thì cứ cận kề các kỳ thi.

Mà bên cạnh đó thì chúng ta cũng nhìn thấy là chính cái áp lực từ các con ấy, qua cái việc các con so sánh.